Ngoài những tác hại đến gan thì các loại đồ uống có cồn còn gây nhiều tác hại khác cho cơ thể con người. Một trong số đó là tình trạng loạn thần do bia rượu.
Thời gian qua, Bệnh viện Tâm thần tại Đắk Lắk liên tục đón người bệnh trong tình trạng loạn thần do rượu.
Tình trạng loạn thần do rượu ngày càng gia tăng, đặc biệt trong điều kiện thời tiết nắng nóng khiến số lượng bệnh nhân phải nhập viện tăng cao.
Người bệnh loạn thần do rượu thường mất kiểm soát hành vi, hoang tưởng và mắc một số bệnh liên quan đến bệnh tim mạch, bệnh tiêu hóa, ảnh hưởng tới chất lượng nòi giống, suy giảm miễn dịch.

tình trạng loạn thần do rượu ngày càng gia tăng đặc biệt trong điều kiện thời tiết nắng nóng khiến số lượng bệnh nhân phải nhập viện tăng cao